Dự án bảo tồn, tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di tích Hải Vân Quan.
Với mục tiêu bảo tồn và phát huy giá trị di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
Góp phần phục vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng.
Di tích là điểm tham quan hấp dẫn, vì vậy nhận được sự quan tâm của người dân và du khách.
Theo tiến độ thì đến cuối năm 2023 phải hoàn thành.
Tuy nhiên đến nay, di tích Hải Vân Quan vẫn chưa thể chính thức mở cửa.
Trong hành trình xuyên Việt, nhóm du khách từ thủ đô Hà Nội chọn Hải Vân Quan để dừng chân.
Vừa để nghỉ ngơi, tham quan danh thắng, vừa lưu lại khoảnh khắc đáng nhớ.
Hải Vân Quan thuộc địa giới hành chính của thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế.
Và phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích lịch sử và kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.
Theo kế hoạch, dự án tu bổ khởi công vào năm 2019.
Tuy nhiên, do dịch bệnh COVID-19 nên dời sang năm 2021.
Hai địa phương thống nhất tiến hành triển khai.
Dự án với tổng kinh phí thực hiện khoảng 42,3 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đây là dự án đặc biệt, là di tích quốc gia duy nhất nằm giữa hai địa phương.
Nên quá trình thống nhất rất mất thời gian.
Cộng thêm việc thi công tại một vị trí đèo cao, thường xuyên có gió và sương mù.
Đã gây nhiều khó khăn trong quá trình trùng tu, tôn tạo di tích.
Vấn đề về hạ tầng giao thông cũng là một trở ngại trong việc khai thác du lịch tại địa điểm này.
Ngày lễ là đậu ra ngoài đường luôn, kẹt xe miết rất là nguy hiểm. Ngày là cả ngàn, 2.000 chiếc xe.

vấn đề về hạ tầng giao thông cũng là một trở ngại trong việc khai thác du lịch tại địa điểm này
vấn đề về hạ tầng giao thông cũng là một trở ngại trong việc khai thác du lịch tại địa điểm này
Và là biểu tượng của sự kết nối, hợp tác giữa Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế.
Những bất cập hiện nay tại khu di tích này đòi hỏi các ngành chức năng của hai địa phương.
Cần phải vào cuộc tích cực hơn để sớm đưa ra những giải pháp, không để lãng phí tiềm năng.
Và đảm bảo nhu cầu tham quan, du lịch chính đáng của người dân và du khách.
Để có thể quản lý và khai thác khu di tích một cách bài bản, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Đang đề xuất hướng khai thác di tích lên các bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Tài chính.
Nhằm xây dựng kế hoạch thành lập bộ máy quản lý di tích trong thời gian gần nhất. Chúng tôi cũng đã đề xuất là về phía Huế là giao cho huyện Phú Lộc, mà cái đơn vị mà gần nhất là thị trấn Lăng Cô. Rồi về phía Đà Nẵng thì chúng tôi đề xuất là giao cho quận Liên Chiểu, mà đơn vị gần nhất.
Bất cập lớn nhất dẫn tới mất an toàn giao thông tại khu vực di tích là do di tích này hiện không có bãi đậu xe.
Vấn đề này.
Lực lượng chức năng hai địa phương đã tiến hành khảo sát, tổ chức lại giao thông tại Hải Vân Quan.
Tổ chức khảo sát và đưa ra nhiều giải pháp.
Trong đó là trải vạch người đi bộ để cho du khách qua đường.
Đặt lại các hệ thống biển báo cho phù hợp và khảo sát bãi đỗ xe để cho phù hợp để cho khách.
Đi tham quan. Giữa hai địa phương đã nhìn thấy, cũng đã nhận ra hiện nay là thành phố Đà Nẵng chủ động.
Lập quy hoạch.
Cũng như lên.
Các phương án để sớm trình xin chủ trương để đầu tư những cái hạ tầng cơ sở khớp nối đối với cho di tích Hải Vân Quan.
Những hướng giải quyết đã được đưa ra.
Hy vọng rằng với sự vào cuộc tích cực của các ngành chức năng hai địa phương.
Di tích quốc gia, đặc biệt Hải Vân Quan sẽ sớm được chính thức mở cửa.
Trở thành một điểm đến hấp dẫn, thu hút và an toàn để.
Địa phương được thiên nhiên ưu đãi với khí hậu mát mẻ, phù hợp với phát triển nhiều loại cây trồng.
Thời gian gần đây, huyện Kon Plông, tỉnh Kon Tum đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động để đồng bào dân tộc thiểu số thay đổi nhận thức, tích cực tham gia phát triển nông nghiệp bền vững.
Theo hướng sản xuất hàng hóa gắn với chế biến và tiêu thụ.
Qua đó, từng bước nâng cao thu nhập và góp phần xây dựng vùng chuyên canh nông nghiệp của địa phương.
Là địa phương có gần 100% đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Xã Hiếu, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã xây dựng nhiều mô hình hay, cách làm hiệu quả.
Để giúp đồng bào dân tộc thiểu số thay đổi phương thức sản xuất nông nghiệp.
Hiện đã có hàng trăm hộ dân tham gia liên kết với diện tích cây trồng hàng chục hecta được bao tiêu sản phẩm.
Khi tôi tham gia liên kết với hợp tác xã trồng cà phê xứ Lạnh thì tôi đã biết cách chăm sóc bón phân.
Làm cành cho cây cà phê theo đúng kỹ thuật.
Nhờ đó, cây cà phê phát triển tốt, năm vừa rồi thu hoạch bán được gần 50 triệu đồng.
Bà con nhân dân cũng đã tập trung chuyển đổi cơ cấu cây trồng, chuyển từ diện tích giảm dần cái diện tích cây mì.
Sang cây trồng cây chè và cây cà phê, đặc biệt là cây cà phê xứ lạnh.
Qua đó thì cũng đã tăng thu nhập cho bà con.
Huyện Con Plong có 98% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền, nhiều hộ đã mạnh dạn kết hợp nguồn vốn tích lũy của gia đình.
Với nguồn vốn vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện để mua cây, con giống, máy móc cơ giới hóa để phục vụ sản xuất.
Tuyên truyền, vận động và hướng dẫn cho nhân dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi vào sản xuất.
Đặc biệt là phát triển những cái giống đặc sản của địa phương.
Phù hợp với điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng của địa phương.
Bên cạnh việc tuyên truyền vận động người dân thay đổi nếp nghĩ, cách làm.
Huyện Con Plong cũng triển khai lồng ghép có hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia.
Nhất là triển khai hỗ trợ sinh kế gắn với chuỗi giá trị.
Qua đó, góp phần làm giảm tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn từ hơn 44% vào năm 2021 xuống còn 22% vào năm 2024.
Thời gian gần đây, các trường học ở tỉnh Phú Yên đẩy mạnh đầu tư thư viện xanh.
Mô hình không chỉ giúp các em học sinh giảm bớt căng thẳng trong học tập.
Mà còn hình thành, phát triển kỹ năng, thói quen đọc sách, giáo dục yêu thiên nhiên và ý thức bảo vệ môi trường.
Thư viện xanh là mô hình mà các loại sách, báo truyện được trưng bày giữa không gian mở, thân thiện, hài hòa với thiên nhiên.
trong không gian đó cây xanh cùng những bức họa vui nhộn giúp giảm bớt căng thẳng trong học tập
Giúp giảm bớt căng thẳng và kích thích nhu cầu đọc của học sinh.
Trường xây dựng lên thì em cảm thấy rất là thích thú, bởi vì là trường cho học sinh một không gian rất là thoáng đãng.
Để mà học sinh tạo ra những cảm giác giải tỏa căng thẳng sau những giờ ra chơi, những giờ học mệt mỏi.
Mô hình này đang nhận được sự tham gia của phụ huynh, nhà trường và các nhà hảo tâm tại Phú Yên.
Thu hút nhiều lượt học sinh tham gia đọc sách, mượn sách.
Trở thành môi trường lành mạnh để các em vừa học, vừa giải trí, nâng cao kiến thức và phát triển toàn diện hơn.
Tại Thừa Thiên Huế, đề án Chủ nhật xanh triển khai từ năm 2019 với việc phát huy vai trò cán bộ đi trước.
Làng nước theo sau đã trở thành ngày vệ sinh đường làng ngõ xóm thường xuyên tại nhiều cộng đồng dân cư.
Qua 5 năm, giờ đây cộng đồng đã trở thành lực lượng nòng cốt đi trước, dẫn dắt phong trào chứ không còn là các cán bộ như ban đầu.
Đã trở thành thông lệ, cứ đến ngày Chủ nhật hàng tuần.
Người dân trên huyện Nam Đông lại tổ chức ra quân dọn dẹp vệ sinh môi trường, thu gom rác thải tại địa bàn dân cư, trường học.

Còn về cái thức ăn thừa thì mình dùng cho những

Phong trào Ngày Chủ nhật xanh được duy trì đều đặn hàng tháng.
Hàng tuần, trở thành một trong những hoạt động thường xuyên đã giải quyết nhiều vấn đề về môi trường tại các địa phương.
Giảm thiểu nhiều điểm đen về ô nhiễm.
Ngày Chủ nhật xanh cũng góp phần vào việc hình thành nếp sống văn minh, có trách nhiệm hơn với môi trường.
Có như vậy, phong trào mới phát triển bền vững.
Tuần qua, tình trạng nắng nóng tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên có phần hạ nhiệt.
Tuy nhiên, nguy cơ xảy ra hỏa hoạn vẫn ở mức cao.
Trong tuần thì một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Đã xảy ra tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Khi bãi xe ở trường Cao đẳng Điện lực miền Trung cháy lớn, thiêu rụi 40 xe điện du lịch.
Vụ việc xảy ra vào sáng sớm nên khi được phát hiện.
Ngọn lửa đã bốc cao, lan rộng tại bãi đỗ xe trong khuôn viên trường Cao đẳng Điện lực miền Trung.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bắc Quảng Nam.
Đã cử hàng chục cán bộ, chiến sĩ cùng nhiều phương tiện đến dập lửa và khống chế thành công ngọn lửa trong 30 phút.
Tuy nhiên, 40 trên tổng số hơn 50 chiếc xe điện tại khu vực đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ.
Tuy nhiên, sự việc đáng tiếc này cũng là lời nhắc nhở đối với người dân và các doanh nghiệp.
Không lơ là, chủ quan, phải luôn đề cao cảnh giác và nâng cao các biện pháp phòng chống cháy nổ.
Đặc biệt là trong mùa nắng nóng.
Khu vực miền núi phía Tây tỉnh Quảng Nam được đánh giá là có tiềm năng.
Để phát triển du lịch xanh, du lịch cộng đồng với nét văn hóa đậm đà bản sắc.
Của đồng bào các dân tộc thiểu số, khí hậu mát mẻ, nhiều danh lam thắng cảnh.
Và độ che phủ rừng cao.
Tuy nhiên, nhiều năm qua, khu vực này vẫn chưa được đầu tư, khai thác xứng tầm.
Tại huyện miền núi Đông Giang đã có một khu du lịch quy mô lớn được đầu tư.
Và đưa vào hoạt động, không chỉ giải quyết lao động, tăng thu nhập cho người dân.
Mà còn tạo bước đột phá về du lịch ở khu vực miền núi của tỉnh.
Trước đây, người dân đồng bào Cơ Tu ở huyện Đông Giang.
Chủ yếu lên rẫy trồng ngô, đốn củi với thu nhập rất thấp.
Thế nhưng khu du lịch sinh thái Cổng Trời Long Giang được triển khai.
Đã mang tới cơ hội với nhiều vị trí khác nhau cho thu nhập từ 5 đến 7 triệu đồng mỗi tháng.
Nhờ đó, cuộc sống của đồng bào nơi đây đang có nhiều đổi thay tích cực.
Khi trở về từ nghĩa vụ quân sự thì bản thân tôi lấy vợ, lập gia đình, làm nghề nông.
Rất là vất vả.
Mà từ khi khu du lịch được hình thành.
Được vào hoạt động vào tháng 4 năm 2022.
Thì bản thân tôi cũng giống như các chàng trai cô gái người đồng bào Cơ Tu.
Có công ăn việc làm, rồi cuộc sống mọi người ổn định.
Lương thu nhập thì nói chung cũng ổn định.
Từ khi triển khai thi công đến vận hành.
Dự án này đã tuyển dụng gần 1.000 lao động là người Cơ Tu.
Trong giai đoạn tiếp theo, tập đoàn FVG dự kiến sẽ tiếp tục tuyển dụng.
Và đào tạo thêm khoảng 200 lao động với đa dạng các vị trí.
Nhằm nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng.
Đồng thời, tiếp tục khai thác nhiều sản phẩm du lịch.
Gắn liền với yếu tố kiến trúc, văn hóa bản địa.
Góp phần tạo sinh kế và phát triển du lịch bền vững.
Chúng tôi chọn cái khu du lịch sinh thái Cổng Trời Đông Giang.
Để góp phần ghi tên mình trên bản đồ du lịch của Việt Nam cũng như thế giới. Thì.
Điều mà cốt lõi mà chúng tôi nhắm vào đó là sử dụng phần đa.
Là lực lượng lao động tại chỗ, đó là bà con.

Là để tạo công ăn việc làm cho bà con.
Thứ hai là góp phần nâng cao cái bản sắc văn hóa dân tộc.
Bản sắc văn hóa của người đồng bào Cơ Tu ở đó.
Cổng trời Đông Giang với cái nhân công là trên 70% là người lao động địa phương.
Nó đóng góp rất là lớn vào cái phát triển kinh tế địa phương.
Qua cái việc làm du lịch thì không những về kinh tế.
Mà người dân tại bản địa này còn học hỏi qua du khách.
Nhiều cái cách mà phát triển kinh tế.
Có thể nói, phát triển kinh tế miền núi ở Quảng Nam.
Nhiều năm qua vẫn là bài toán khó.
Cần sự đồng hành giữa địa phương, nhân dân cùng những doanh nghiệp.
Những thành công bước đầu của Cổng trời Đông Giang.
Chắc chắn sẽ mở ra một giai đoạn mới cho ngành du lịch nói riêng.
Và kinh tế xã hội tỉnh Quảng Nam nói chung trong thời gian tới.
Về thông tin thời tiết đáng chú ý trong tuần tới.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ thường xuyên có mưa rào và dông.
Nhiệt độ trung bình không cao, phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời nắng, mưa dông vài nơi.
Mức nhiệt sẽ dao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Tin vui với Tây Nguyên, những cơn mưa dông chuyển mùa.
Đang có dấu hiệu xuất hiện nhiều hơn trong các ngày từ 13, 14 tháng 5.
Trên khu vực trời nắng, chiều và tối có mưa rào và dông.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày từ 32 đến 35 độ.
Từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 5, mưa dông sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Nền nhiệt khu vực giảm xuống dưới 34 độ và cơ bản nắng nóng sẽ chấm dứt.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.